Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã cùng Bộ trưởng Ngoại giao Australia Marise Payne đồng chủ trì hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao thường niên giữa hai nước.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao đánh giá cao các cam kết của Australia trong hợp tác và hỗ trợ Việt Nam trên các lĩnh vực.
Cả về thiên tai, giải quyết dịch bệnh thông qua tiếp cận các nguồn vaccine, tăng cường hợp tác kinh tế và hỗ trợ phát triển.
Triển khai các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, hoan nghênh việc Australia sẽ lập trung tâm Australia Việt Nam tại Việt Nam.
Bộ trưởng Marise Payne khẳng định Australia luôn sát cánh và sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam khắc phục hậu quả thiên tai.
Tăng cường hợp tác phòng chống dịch COVID-19, cam kết tiếp tục tăng hỗ trợ ODA cho Việt Nam và tạo điều kiện cho sinh viên Việt Nam sớm quay lại Australia học tập.
Khẳng định Australia sẽ tham dự tích cực và phối hợp chặt chẽ với Việt Nam để bảo đảm thành công của các hội nghị cấp cao Đông Á.
Cấp cao ASEAN.
Australia và cấp cao RCEP.
Kết thúc hội đàm, hai bên ký kết chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia.
Giai đoạn 2020-2023 tập trung vào ba trụ cột là tăng cường gắn kết kinh tế.
Làm sâu sắc hơn hợp tác chiến lược, quốc phòng và an ninh, xây dựng quan hệ đối tác tri thức và đổi mới.